Kính thưa quý vị, sau khi nới lỏng giãn cách, nhu cầu tìm kiếm việc làm tại thành phố Hồ Chí Minh đã gia tăng.
Và tội phạm lừa đảo lợi dụng thực tế này để triển khai chiêu thức mới là giả tin nhắn của các hãng thương mại điện tử.
Tuyển dụng là việc nhẹ lương cao còn được nhận quà.
Và sự tinh vi của thủ đoạn mới này đã là số điện thoại để nhắn tin và sẽ nhanh chóng biến mất sau khi mà lừa được tiền của nạn nhân.
Cần tuyển số lượng lớn nhân viên chuyên đặt hàng.
Mỗi ngày kiếm được 800.000 đồng qua điện thoại và quyết toán trong ngày.
Lời tuyển dụng rất hấp dẫn được gửi dưới chức vụ giám đốc marketing các công ty thương mại điện tử lớn như Shopee, Lazada, Tiki.
Người nhận tin phải kết bạn Zalo qua số điện thoại để lại.
Sau đó một là đặt cọc, hai là nhiều thông tin cá nhân, đặc biệt liên quan tài khoản thanh toán phải cung cấp.
Nhưng dĩ nhiên, cung cấp thông tin đăng nhập tài khoản ngân hàng, tài khoản ví điện tử chính là trực tiếp mở cửa cho tội phạm chiếm đoạt tiền.
Tiki xin khẳng định.
Đây không phải là một hình thức của tuyển dụng của sàn thương mại điện tử Tiki mà là một hình thức giả mạo và lợi dụng tín nhiệm.
Khi có nhu cầu tuyển dụng hoặc là truyền thông đến khách hàng hoặc là nhà bán hàng.
Thì Tiki sẽ làm việc trực tiếp thông qua email có tên miền là tiki.vn hoặc là thông qua tổng đài đã được đăng ký thương hiệu Tiki.
Chứ sẽ không thông qua hình thức là tuyển dụng trên diện rộng thông qua tin nhắn điện thoại.
Tưởng chừng là mình sẽ được nhận một cái lợi ích vật chất nào từ những cái hướng dẫn đó.
Nhưng thực sự là cho những cái thông tin về bí mật về cái số tài khoản của mình, về cái password, về cái số OTP đó.
Sẽ xâm nhập vào tài khoản của các bạn và sẽ lấy đi cái số tiền mà hiện trong tài khoản ngân hàng.
Mà cái số tiền chiếm đoạt từ 2 triệu đến 50 triệu thì cái cấu thành cơ bản của cái tội danh này đó là ở tại khoản 1.
Thì cái hình thức là sẽ bị xử phạt, có thể cải tạo không giam giữ tới 3 năm.
Một điểm tinh vi trong thủ đoạn lừa đảo tuyến dụng.
Là xóa dấu vết nhanh chóng.
Đối tượng dùng các hub nước ngoài để gửi SMS, sau đó yêu cầu liên lạc qua Zalo số điện thoại khác.
Chỉ cần người xin việc tỏ ra nghi ngờ, các số điện thoại mạo danh tuyển dụng sẽ tự khóa và biến mất.
Thủ đoạn lừa đảo qua tuyển dụng đang rộ lên cùng với hình thức tặng thưởng mạo danh ngân hàng.
Hoặc một số công ty kinh doanh mặt hàng giá trị lớn như xe hơi, trang sức, đá quý.
Bởi sau khi nới lỏng giãn cách, số lượng người khó khăn cần tìm việc tăng cao.
Dẫn đến tâm lý muốn được nhận thưởng và có công việc nhanh chóng.
Dù đã được phản ánh thời gian qua, nhưng các tin nhắn có dấu hiệu lừa đảo này.
Vẫn tiếp tục gửi đến thuê bao của người dân.
Song song đó còn có nhiều loại tin nhắn mời chơi game mang tính chất cờ bạc hoặc cá độ.
Với hứa hẹn tỷ lệ thắng cuộc.
Hiện nay thành phố Hồ Chí Minh dần phục hồi kinh tế, thích ứng trạng thái bình thường mới.
Là giai đoạn nhiều hình thức lừa đảo nảy sinh.
Vì vậy cần sự tỉnh táo của mỗi người, không cung cấp mã số tài khoản ngân hàng.
Hay ví điện tử khi chưa gọi xác minh trước với cơ quan tổ chức.